Sau 2 ngày đóng cửa gây nhiều bức xúc cho dư luận, hôm qua chợ gốm làng cổ Bát Tràng đã mở cửa trở lại trong sự mừng vui của bà con tiểu thương và du khách thập phương.
Chiều ngày 7 tháng 2, Ủy ban Nhân dân huyện Gia Lâm ban hành văn bản số 748 TB UBND thông báo kết luận buổi làm việc.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân huyện Gia Lâm yêu cầu công ty cổ phần xứ Bát Tràng khẩn trương mở cổng chợ và duy trì việc kinh doanh bình thường.
Cung cấp điện nước, dọn dẹp mặt bằng, bảo đảm các hộ kinh doanh tại chợ ổn định.
Sáng nay, đa số gian hàng thuộc chợ gốm làng cổ Bát Tràng đã mở cửa trở lại để phục vụ khách thập phương.
Theo ghi nhận của phóng viên, cùng với việc mở cửa, du khách cũng đã quay trở lại với chợ gốm Bát Tràng.
Niềm vui đó, băn khoăn cũng còn đó. Thế nhưng mong muốn lớn nhất của bà con là tiếp tục được kinh doanh ổn định tại chợ gốm để gìn giữ nghề cổ của cha ông để lại.